cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh của chúng mình
Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh Đại tướng Văn Tiến Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức Campuchia.

Tháng 4, lễ kỷ niệm 100 năm ngày sinh Đại tướng Văn Tiến Dũng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã được tổ chức trọng thể tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, gia đình đồng chí Văn Tiến Dũng đến dự buổi lễ.
Tại buổi lễ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương xúc động nhấn mạnh.
Trải qua hơn 65 năm hoạt động cách mạng liên tục, Đại tướng Văn Tiến Dũng là tấm gương sáng.
Của người chiến sĩ cộng sản kiên cường, tận trung với Đảng, hiếu với dân, phụng sự Tổ quốc.
Luôn thể hiện tư tưởng cách mạng tiến công, không chịu khuất phục trước kẻ thù xâm lược.
Là một trong những vị tướng chỉ huy xuất sắc của quân đội Việt Nam.
Đã đóng góp quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định, học tập noi gương Đại tướng Văn Tiến Dũng và các bậc tiền bối.
Chúng ta nguyện mãi đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn.
Ra sức xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh.
Dân chủ, công bằng, văn minh.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc.
Chung Sye-kyun và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc thăm chính thức nước ta từ ngày 24 tới ngày 26 tháng 4.
Sáng ngày 25 tháng 4, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc.
Đã diễn ra tại nhà Quốc hội. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kun đã tiến hành hội đàm.
Hai bên cho rằng trong tổng thể quan hệ hai nước.
Kim ngạch thương mại đã có những bước phát triển vượt bậc, tăng hơn 90 lần so với mức bắt đầu thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên thống nhất cần có những giải pháp cụ thể để cân bằng cán cân thương mại trong thời gian tới.
Hai bên cùng cho rằng cần quan tâm thúc đẩy các chương trình giao lưu văn hóa giữa hai nước.
Đẩy mạnh trao đổi, giao lưu giáo viên, sinh viên, học sinh, mở rộng dạy tiếng Việt và tiếng Hàn tại hai nước.
Chiều ngày 25 tháng 4, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp thân mật Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye Kun đang ở thăm Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá kết quả hội đàm giữa hai chủ tịch Quốc hội.
Đồng thời, đánh giá cao sự phát triển tích cực, hiệu quả của quan hệ hợp tác Việt Hàn trên các lĩnh vực trong những năm qua.
Nhất là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng mong muốn hai bên đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả hợp tác trên tất cả các kênh chính phủ, quốc hội, chính đảng và các địa phương hai nước.
Nhằm góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình và phồn vinh ở khu vực và trên thế giới.
Chiều ngày 25 tháng 4, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao đổi với Chủ tịch Quốc hội Chung Sye Kun về các biện pháp nhằm mở rộng.
và nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Đồng thời ghi nhận một số kiến nghị của phía Hàn Quốc, khẳng định Việt Nam sẵn sàng cùng phía Hàn Quốc.
Triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Tiếp tục khuyến khích, tạo điều kiện để các doanh nghiệp Hàn Quốc tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
nhất là trong các dự án lớn về cơ sở hạ tầng, năng lượng tái tạo, công nghệ cao.
Ngày 28 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có cuộc gặp song phương với Thủ tướng Malaysia Najib Tun Razak.
Tại cuộc gặp mặt.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không.
Nhất trí kiên trì với lập trường chung là giải quyết tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị phía Malaysia xét xử công bằng.
Bảo đảm quyền lợi chính đáng của công dân Việt Nam Đoàn Thị Hương hiện đang bị giam giữ tại Malaysia.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã tới thăm cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang công tác, học tập và sinh sống tại Philippines.
Kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2017 và 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 27 tháng 4 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt.
Ban liên lạc cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhân dịp kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Các anh hùng liệt sĩ công an nói chung, các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chiều ngày 28 tháng 4, về thăm và làm việc tại tỉnh Nghệ An, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và đoàn công tác Trung ương đã tới thăm và nói chuyện với nhân dân xã Nghĩa Đồng, huyện Tân Kỳ.
Chủ tịch nước cho rằng, mặc dù là một trong những xã còn nhiều khó khăn của tỉnh Nghệ An.
Xã Nghĩa Đồng đã hoàn thành tất cả tiêu chí xây dựng nông thôn mới, cho thấy rõ nét tinh thần vượt khó.
Ý chí tự lực tự cường, đồng lòng chung sức của người dân xã nhà.
Nhân dân xã Nghĩa Đồng cần tiếp tục tìm tòi.
Nghiên cứu, ứng dụng khoa học kỹ thuật, cơ cấu lại ngành nghề, cơ cấu lại sản xuất.
Liên kết nhà nông, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp để đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Vào phát triển nông nghiệp công nghệ cao, tăng giá trị hàng hóa cho nông dân.
Chính quyền địa phương phải thường xuyên chăm lo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng hệ thống chính trị đoàn thể trong sạch vững mạnh để tập hợp nhân dân tích cực tham gia lao động sản xuất.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới thăm mô hình chăn nuôi bò sữa hộ gia đình ngoài đồng.
Của gia đình ông Ngô Xuân Ngoạn, xóm 10 xã Nghĩa Đồng.
Tới thăm và tặng quà ông Hồ Văn Thọ, thương binh 2 trên 4 tại xóm 8.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác về thăm khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Huyện Nam Đàn và đến thăm khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương. Ngày 24 tháng 4 tại tỉnh Kandan, Campuchia, Thủ tướng Nguyễn

Giữa hai nước Việt Nam Campuchia, đồng thời tạo điều kiện giao lưu thông thương cho khu vực cửa khẩu Khánh Bình.
Góp phần phát triển các mặt kinh tế văn hóa xã hội cho nhân dân hai tỉnh An Giang Việt Nam và Kandan Campuchia nói riêng.
Góp phần ngày càng hoàn chỉnh kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ các tỉnh phía Tây Nam nói chung.
Sáng ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân đã chính thức tới thăm Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Tại buổi hội đàm diễn ra sau lễ đón, hai bên đánh giá cao kết quả tốt đẹp các chuyến thăm viếng lẫn nhau của lãnh đạo cấp cao hai nước thời gian qua.
Và nhất trí tiếp tục đẩy mạnh việc trao đổi đoàn ở tất cả các cấp, nhất trí tạo điều kiện thuận lợi và tìm những biện pháp hữu hiệu.
Thúc đẩy hơn nữa hợp tác trong các lĩnh vực mà hai nước có nhiều tiềm năng như thương mại đầu tư, ngân hàng, năng lượng điện, khai khoáng dầu khí, trồng cây công nghiệp, giao thông vận tải.
Hai bên khẳng định lại nguyên tắc không cho phép bất cứ lực lượng thù địch nào sử dụng lãnh thổ của nước này làm phương hại đến an ninh của nước kia.
Và phá hoại quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Campuchia.
Hai thủ tướng khẳng định quyết tâm đẩy mạnh hơn nữa công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền để công tác sớm được hoàn tất.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, chiều ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến.
Với Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum và hội kiến Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Samrin.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cũng đã tới thăm hỏi, nói chuyện với nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại đây.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, sáng ngày 26 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam lên đường tới thủ đô Viêng Chăn, bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Hai bên nhất trí trong thời gian tới sẽ tiếp tục thực hiện tốt các thỏa thuận cấp cao, nhất là tuyên bố chung nhân chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hồi tháng 11 năm 2016 và tuyên bố chung nhân chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào.
Bunyang Volachit hồi tháng 4 năm 2000.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Tăng cường tin cậy chính trị, nâng cao hiệu quả hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, an ninh quốc phòng, kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai nước năm 2017 tăng 10% so với năm 2016 và tăng cường các dự án đầu tư giữa doanh nghiệp hai nước.
Tiếp tục nâng cao tính kết nối, bổ trợ giữa hai nền kinh tế, nhất là về kết nối năng lượng và giao thông vận tải, triển khai hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Lào, chiều ngày 26 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến chào xã giao Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Chiều ngày 28 tháng 4 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước ta tới thủ đô Manila của Philippines.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30 theo lời mời của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với bà Aung San Suu Kyi.
Cố vấn nhà nước, Bộ trưởng Ngoại giao Myanmar, trưởng đoàn Myanmar tham dự hội nghị.
Tại cuộc gặp, hai bên nhất trí tiếp tục đàm phán thúc đẩy việc ký kết các thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp.
Văn hóa, giao thông vận tải, tài chính, tư pháp, giáo dục, sớm thiết lập cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng.
Cấp Thứ trưởng Quốc phòng và cơ chế nhóm làm việc chung giữa Cục Đối ngoại của hai bộ quốc phòng.
Thúc đẩy họp tham khảo chính trị lần thứ bảy giữa hai bộ ngoại giao trong năm 2017.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhất là ASEAN và Liên Hợp Quốc, cũng như trong các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Sáng ngày 24 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự hội nghị xúc tiến đầu tư, thương mại và du lịch tỉnh Trà Vinh năm 2000.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, đánh giá cao tỉnh Trà Vinh tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư lần này.
Nhằm tăng cường đối thoại, thu hút đầu tư trên địa bàn.
Thủ tướng đề nghị Trà Vinh thúc đẩy liên kết chặt chẽ với các tỉnh thành phố.
Đặc biệt là trong vùng đồng bằng sông Cửu Long để phối hợp xây dựng các đề án liên kết phát triển.
Trước mắt cần khẩn trương hoàn thành và triển khai thực hiện đề án liên kết phát triển bền vững.
Tiểu vùng bán đảo Cà Mau với các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang.
Sáng ngày 26 tháng 4, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi tiếp xúc, ghi nhận đánh giá cao những ý kiến hết sức sâu sắc, tâm huyết của cử tri huyện Cần Giờ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định sẽ cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố trao đổi với các cơ quan.
Chức năng để giải quyết kịp thời cũng như tổng hợp để báo cáo Quốc hội gửi đến các cơ quan trung ương xem xét giải quyết.
Ngày 27 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp xúc cử tri quận Cái Răng và cử tri huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội thông tin, giải đáp những kiến nghị, bức xúc của cử tri về các vấn đề.
Tai nạn giao thông gia tăng, tình trạng trái cây được mùa mất giá, ô nhiễm môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sinh viên thất nghiệp sau khi ra trường.
Tiếp đó ngày 28 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng có buổi tiếp xúc cử tri tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Sáng ngày 28 tháng 4 tại thành phố Cần Thơ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong tuần qua đã diễn ra sự kiện Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có chuyến thăm chính thức Lào, Campuchia.
Nhà báo Chu Hồng Thắng, báo Nhân dân đã có cuộc trao đổi về sự kiện này.
Đây là cái chuyến thăm đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới Campuchia và Lào.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng trở thành cái nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên tới thăm hai nước này vào đúng cái dịp cái Tết cổ truyền dân tộc của hai đất nước.
Và đem đến cho nhân dân các nước bạn những tình cảm thắm thiết gắn bó của nhân dân và nhân dân Việt Nam trong dịp này.
Chuyến thăm thể hiện cái sự coi trọng, cái sự đặc biệt coi trọng và quan tâm đặc biệt của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Đối với lại việc tiếp tục củng cố và phát triển cái quan hệ giữa Việt Nam với Campuchia cũng như là giữa Việt Nam với Lào.
Ở đây chúng ta thấy chuyến thăm một lần nữa khẳng định rằng lãnh đạo và nhân dân Việt Nam luôn luôn gìn giữ.
Và mong muốn tiếp tục thắt chặt cái tình đoàn kết đặc biệt, gắn bó máu thịt giữa lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.

Cuộc làm việc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với lại các nhà lãnh đạo Campuchia và Lào thì cho thấy.
Ngoài cái việc là cùng nhau bàn thảo đề ra định ra những cái định hướng mới, tiếp tục phát triển mối quan hệ giữa Việt Nam với hai nước bạn.
Tiếp tục phát triển bền vững, hiệu quả và thực chất hơn.
Thì các nhà lãnh đạo cũng đi sâu bàn thảo và đưa ra những cái chỉ đạo quyết liệt và mạnh mẽ để giải quyết được nhiều những vấn đề.
Trong đó có cả những cái vấn đề tồn tại lâu năm rồi, như là các vấn đề liên quan đến biên giới, vấn đề liên quan đến người Việt Nam và Campuchia, vân vân.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.